Quốc hội đã tiếp tục thảo luận tại hội trường về nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật du lịch sửa đổi.
Trong phiên thảo luận tại hội trường chiều nay, các đại biểu đều ghi nhận dự án luật du lịch đã có nhiều thay đổi đáng kể.
Các nội dung được quy định chi tiết và cụ thể hơn trong việc xác định du lịch là ngành kinh tế mũi nhọn.
Cũng như việc phân cấp, phân quyền quản lý tại các địa phương kinh doanh du lịch.
Tuy nhiên, nên hay không nên đưa nội dung quy định đô thị du lịch vào trong dự thảo luật đã được các đại biểu quan tâm và cho ý kiến. Xuất phát từ tình hình thực tiễn hiện nay thì đang rất cần có những đô thị du lịch ở Việt Nam.
Đáp ứng nhu cầu thực tế mà còn là sản phẩm, mô hình đặc trưng của du lịch Việt Nam. Nếu luật không quy định về đô thị du lịch thì những đô thị du lịch như trên vẫn phát triển một cách khách quan, hiện hữu. Nhưng khi đó chúng ta sẽ bị động, dẫn đến thậm chí lúng túng trong việc quy hoạch hoặc đề xuất những chế định, quy chế đặc thù để quản lý, phát triển đô thị dạng này. Nếu chúng ta chỉ cần một cái danh hiệu không thôi để cho nó làm phong phú hơn cái.
Cái thương hiệu của một cái du lịch của một địa phương hoặc một tổ chức nào đó thì chắc có lẽ chúng ta không cần thiết phải có một điều luật ở trong luật này. Chúng ta quy định về đô thị du lịch ở trong luật này để nhằm mục đích gì? Nếu chúng ta cần phải có một cái quy định về đô thị du lịch thì chắc có lẽ cũng cần phải quy định rõ rằng là cái định hướng phát triển của từng cái trọng điểm du lịch như thế nào.
Và cái thứ hai nữa là quy hoạch của nó làm sao.
Cái thứ ba nữa là nguồn lực phân bổ để phát triển theo cái định hướng nó như thế nào cũng cần phải được làm rõ.
Về đô thị du lịch, tôi đồng ý với phương án 1, không quy định về đô thị du lịch trong luật.
Vì qua nghiên cứu thực tiễn, chúng tôi nhận thấy mặc dù.
Luật Du lịch 2005 đã có quy định về đô thị du lịch.
Nhưng hơn 10 năm qua, cả nước mới có một địa phương được công nhận là đô thị du lịch.
Và hiệu quả của danh hiệu này đối với địa phương cũng còn rất hạn chế.
Do không có chính sách hỗ trợ khác hơn so với các địa phương khác.
Thảo luận xung quanh nội dung đô thị du lịch, các đại biểu cho rằng.
Việc đăng ký xếp hạng cơ sở lưu trú cũng cần được thực hiện theo nguyên tắc bắt buộc.
Vì sẽ minh bạch hóa tiêu chuẩn chung cho các doanh nghiệp cạnh tranh.
Lành mạnh, tránh tình trạng doanh nghiệp tự mạo nhận quảng cáo sai thứ hạng.
Ảnh hưởng đến quyền lợi của khách du lịch.
Đồng thời phương án này sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho công tác quản lý trong hoạt động du lịch.